Cho phụ nữ, phụ nữ và y tế, bạo hành phụ nữ, xung đột vũ trang và phụ nữ, phụ nữ và kinh tế, phụ nữ nắm quyền lực và ra quyết định, các cơ cấu tổ chức vì sự tiến bộ của phụ nữ, quyền con người của phụ nữ, phụ nữ và báo chí, phụ nữ và môi trường, trẻ em gái.
Hơn 12 năm qua, những nội dung này đến nay vẫn còn rất thiết thực.
Các nước ASEAN ghi nhận bản kế hoạch hành động là hướng dẫn và là nguồn cho các hoạt động về bình đẳng giới và trao quyền cho nữ giới của mình với nhiều tiến bộ đã đạt được trong lĩnh vực nữ quyền.
Tuy nhiên vẫn còn đó nhiều hạn chế.
Bình đẳng giới chưa thực sự đạt được ở bất kỳ quốc gia nào trong khối.
Vai trò của phụ nữ vẫn chưa thể phát huy hết trong xã hội do ảnh hưởng của khác biệt về tập quán, ý thức xã hội, lịch sử và tôn giáo.
Các hội, hiệp hội phụ nữ trong khối được thành lập nhưng mới chỉ dừng ở tôn chỉ giao lưu văn hóa nghệ thuật.
Chứ chưa có những hoạt động đi sâu vào việc liên kết và phát huy vai trò của phụ nữ trên các mặt của xã hội như chính trị, kinh tế, văn hóa, khoa học, thể thao.
Dường như vấn đề quyền và vai trò xã hội của phụ nữ trong các khối ASEAN vẫn chỉ là chuyện nội bộ của các quốc gia. Tổ chức của phụ nữ ASEAN ấy phải gắn kết được với cái tổ chức của khối ASEAN, làm sao để cho các cái hoạt động của phụ nữ nó không chỉ là riêng các hoạt động mang tính các cái hội, các cái đoàn thể của phụ nữ, mà nó được phải gắn được với cái tổ chức chính quyền, đó là cái cộng đồng chung ASEAN. Và
Chỉ có gắn kết như vậy, đưa vào các cái hoạt động chính thức của khối, lồng ghép trong các hoạt động chính thức của khối.
Thì cái hoạt động của các cái tổ chức phụ nữ ASEAN mới có thể có những cái hoạt động cụ thể, thiết thực và gắn với các cái hoạt động liên quan đến kinh tế, văn hóa, xã hội của mỗi một quốc gia cũng như là của cả cộng đồng ASEAN.
Và tôi cho là chỉ giải quyết được vấn đề mấu chốt đó thì mới có thể thay đổi được cái suy nghĩ và cái đánh giá cũng như cái hiệu quả thực tế.

Chính phủ Việt Nam đã khẩn trương xây dựng các khung pháp lý tốt nhằm hỗ trợ bình đẳng giới.
Trong phiên họp các nhà lãnh đạo toàn cầu về bình đẳng giới và trao quyền cho phụ nữ trong khuôn khổ kỳ họp thượng đỉnh về phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc vào tháng 9 năm 2015 tại New York.
Việt Nam cam kết thu hẹp khoảng cách giới trên tất cả các lĩnh vực, cùng với việc tiếp tục cải thiện cơ hội tiếp cận y tế, giáo dục và việc làm cho nữ giới.
Đặc biệt là các vùng khó khăn bằng việc tiếp tục thực hiện chiến lược quốc gia về bình đẳng giới giai đoạn hai nghìn.
Theo đó, cơ bản sẽ đảm bảo tạo cơ hội bình đẳng giữa nam giới và nữ giới, sự tham gia và lợi ích trong các lĩnh vực chính trị, kinh tế và xã hội, đóng góp cho tiến trình phát triển nhanh và bền vững của quốc gia.
Nhìn chung, các chính phủ có thể đưa ra các chính sách, nhưng tâm tính con người vẫn là yếu tố quan trọng và cần thay đổi.
Thậm chí, trong các môn đại cương của các trường, giới tính hoặc giới tính học cần trở thành một bộ môn đại cương.
Và nếu phụ nữ muốn học môn đại cương đó hay bất cứ một môn học nào, họ có thể làm điều đó mà không có vấn đề gì hoặc không có sự cản trở nào.
Tham gia trong các cái lĩnh vực kinh tế khác nhau đều ngày càng rõ và đóng góp của các chị ngày càng rõ hơn cho cái hoạt động sản xuất ra của cải vật chất cho xã hội.
Tuy nhiên nó cũng còn có những cái hạn chế.
Ví dụ như là chúng ta thấy mặc dù chúng ta rất là mong muốn, chúng ta rất là cố gắng, chúng ta có cái chủ trương, cái định hướng, cái quy hoạch.
Nhưng mà nói chung là cái tỷ lệ nữ tham gia cơ cấu lãnh đạo Đảng cũng như là nhà nước, rồi Hội đồng nhân dân các cấp cũng như Quốc hội chưa đạt được, trên bình diện chung là chưa đạt được cái tỷ lệ chúng ta mong muốn.
Thế rồi là cái đóng góp của phụ nữ vào cái lao động sản xuất, tạo ra của cải vật chất cho xã hội.
Thì phải nói là vai trò của các chị là rõ, đóng góp của các chị là rõ.
Nhưng nó vẫn còn một cái trở lực, đó là cái hiệu quả sản xuất mà các chị được hưởng so với nam giới vẫn còn thấp.
Tại Việt Nam, mặc dù số lượng nam giới và nữ giới ở độ tuổi lao động là tương đương, song vẫn còn tồn tại chênh lệch giữa hai giới nhiều vấn đề.
Theo kết quả nghiên cứu của Cơ quan Viện trợ Phát triển Australia năm 2015, thì chênh lệch thu nhập về lương giữa hai giới là khá đáng kể.
Nữ giới trong lĩnh vực chính thức chỉ có thu nhập bằng khoảng 75% của nam giới.
Đây cũng là tỷ lệ chung của nhiều quốc gia khác, kể cả các quốc gia phát triển như là Mỹ.
Trong lĩnh vực phi chính thức, lương của lao động nữ chỉ khoảng 50% lương của lao động nam.
Phụ nữ ở nông thôn dành khoảng 7,5 giờ mỗi ngày để làm việc nhà, trong khi nam giới chỉ dành 30 phút.
Ở đô thị tình hình cũng tồn tại nhiều vấn đề.
Phụ nữ dành 6 giờ làm việc nhà và đàn ông thì chỉ dành 90 phút.
Người phụ nữ ngay kể cả khi phải đi làm kiếm tiền ở bên ngoài.
thì vẫn phải gánh vác nhiều trách nhiệm trong gia đình, đặc biệt là chăm sóc con cái và các thành viên lớn tuổi. Thì chúng ta, các cái cơ quan phải quan tâm đến việc phân công và tạo điều kiện cho phụ nữ như thế nào để hoàn thành được cái công việc ngoài xã hội, ở cơ quan, ở đơn vị của mình, đảm bảo cho các chị được hưởng đúng cái khả năng mà đóng góp của mình về sức lao động liên quan đến cái chuyện thu nhập. Thế và cũng cân nhắc đến cái việc là phụ nữ ngoài cái việc mà phải đảm nhiệm công việc ở cơ quan thì đã.
Phải hoàn thành cái trọng trách, cái thiên chức của mình ở gia đình. First responsibility lies with the mother. This is my Tôi thấy rằng tại Việt Nam, phụ nữ đã đạt được rất nhiều thành tựu trong lĩnh vực chính trị, kinh tế, mà ví dụ rõ ràng nhất là danh sách 30 người phụ nữ thành công nhất của Việt Nam.
Tôi đã rất hạnh phúc khi đọc tin bài đó và đã viết thư riêng chúc mừng họ.
Dĩ nhiên, bạo lực gia đình và lao động nữ dưới tuổi thành niên vẫn còn là vấn đề, nhưng đó cũng không phải là vấn đề chỉ Việt Nam mới gặp phải.
Những vấn đề này không phải chỉ mình chính quyền có thể giải quyết được mà cần sự tham gia của xã hội.
Tôi nghĩ các bậc cha mẹ cần đối xử công bằng với con cái và đặc biệt là cho các bé trai làm những gì bé gái phải làm để họ có thể thấu hiểu nhau.
Chúng ta không thể từ bỏ việc đấu tranh cho bình đẳng giới, nhưng nó không phải một cuộc chiến, nên chúng ta cần thuyết phục đàn ông hiểu về vấn đề này.
Trong thời kỳ hội nhập, tự do hóa trong nền kinh tế có thể là một gánh nặng vô hình đối với phụ nữ nếu như không có sự thay đổi những giá trị truyền thống và vai trò của từng giới nhằm đảm bảo phân chia lao động công bằng giữa hai giới.
Các quốc gia trên thế giới nói chung, các quốc gia trong khối ASEAN nói riêng cần phải tiếp tục có sự quan tâm sâu sắc hơn nữa đối với các vấn đề của phụ nữ liên quan đến quyền bình đẳng, phát triển kinh tế và trách nhiệm với xã hội.
Các cơ quan nghiên cứu chính sách cần thúc đẩy việc ban hành các điều luật tạo điều kiện cho phụ nữ được tham gia sâu rộng vào mọi vấn đề của xã hội, phát triển kinh tế, tiếp cận dễ dàng với các chính sách hỗ trợ của nhà nước, cùng với sự thay đổi, cải tạo lại nhiều quan điểm cổ hủ, lỗi thời trong xã hội về vai trò của người phụ nữ, giúp phụ nữ vượt qua các rào cản về ý thức hệ, quan niệm để thể hiện hết được những phẩm chất tốt đẹp trong việc xây dựng xã hội phát triển.